Mở đầu bản tin sáng ngày 25 tháng 5 là thông tin liên quan đến vụ án mạng kinh hoàng tại Thái Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đang tiến hành điều tra.
Chiều ngày 23 tháng 5, Công an huyện Định Hóa nhận được tin báo từ người dân.
Về việc một người đàn ông ở xã Thanh Định bị sát hại.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong với nhiều vết thương ở phần đầu.
Lực lượng công an đã khẩn trương xác minh truy xét, bắt giữ nghi phạm Nguyễn Văn Long.
Là con đẻ của nạn nhân và thu giữ hung khí gây án.
Được biết Nguyễn Văn Long có dấu hiệu tâm thần.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, ra tay giết con rồi tự tử bất thành.
Bùi Văn Sô trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã phải nhận bản án thích đáng.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tuyên phạt Sô 14 năm tù.
Theo cáo trạng, Sô và vợ có ba người con.
Quá trình chung sống, hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 2 năm 2020, thấy vợ la mắng con gái thứ hai.
Cho rằng vợ không thương con và sẵn mâu thuẫn.
Nên Sô nảy sinh ý định giết con.
Và tự tử. Đối tượng xuống nhà bếp lấy một con dao.
Rồi cắt vào vùng cổ tay của con gái.
Sau đó tự cắt vào cổ mình nhưng được người thân phát hiện can ngăn.
Rất may con gái Sô được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Một vụ vận chuyển hơn 19 viên ma túy.
Vừa được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phối hợp bắt giữ.
Tại quốc lộ 9 thuộc huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện một chiếc xe taxi đang lưu thông hướng Lao Bảo Đông Hà.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện Trần Hoàng Minh Nhật đang vận chuyển 19 viên hồng phiến.
Nhật khai được thuê vận chuyển số ma túy trên vào thành phố Huế.
Với tiền công là 2 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa mở phiên tòa xét xử.
Và tuyên án tử hình đối với Nguyễn Thanh Hùng và bốn đồng phạm.
Trong đường dây vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Từ cửa khẩu Tây Ninh vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Theo cáo trạng, từ ngày 6 đến ngày.
9 tháng 4 năm 2020, Hùng là đối tượng cầm đầu.
Nhiều lần mua ma túy của vợ chồng tên Sang ở Tây Ninh.
Sau đó Hùng chiêu nạp các đồng phạm thành lập đường dây vận chuyển ma túy.
Tổng số tăng vật thu giữ là khoảng 11 kg ma túy tổng hợp các loại.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt giữ Lê Văn Tiên.
Trú tại thành phố Tuy Hòa.
Là đối tượng truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 4 tháng 9 năm 2020, do mâu thuẫn, Tiên cùng với Nguyễn Bá Thiện và Nguyễn Duy Quốc.
Đã hành hung đâm chết anh Nguyễn Tùng Lâm, trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt Nguyễn Bá Thiện 20 năm 9 tháng tù.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Lê Văn Tiên và Nguyễn Duy Quốc 9 tháng tù về tội cối gây thương tích.
Tuy nhiên, trong quá trình được tại ngoại chờ chấp hành án, Tiên đã bỏ trốn.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Sóc Sơn của thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Trai.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Lị 12, xã Cam Cọn, huyện.
Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đắc Sơn.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sự, xã Minh Đức, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Trần Đình Toán, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm, xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị, giá xăng tăng đang là mối lo của nhiều người dân trong thời gian gần đây.
Nhất là trong bối cảnh nhiều người lao động chỉ mới quay trở lại làm việc sau thời gian giãn cách vì dịch COVID-19.
Và đang phải đối mặt với áp lực tài chính.
Vậy đâu là chính sách để hỗ trợ người dân vượt qua giai đoạn khó khăn này?
Chúng ta sẽ cùng tìm câu trả lời trong mục Vấn đề và Chính sách ít phút tới.
Với khách mời là ông Vũ Vinh Phú, chuyên gia kinh tế.
Còn bây giờ là một số thông tin về tình hình thời tiết.
Mưa vẫn tiếp diễn tại hầu hết các tỉnh thành trên cả nước.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thời tiết chủ đạo là nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Ngày có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Quý vị ở khu vực vùng núi phía Bắc và ở Bắc Trung Bộ.
Cần chú ý đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng ở vùng trũng.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ có mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi có nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nam Trung Bộ và Tây Nguyên cũng có mưa, mưa rào và rông vài nơi.
Quý vị hãy đề phòng trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vừa rồi là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết.
Tiếp theo mời quý vị theo dõi các tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, sau một tuần mở phiên tòa xét xử và nghị án.
Chiều ngày 24 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 17 bị cáo.
Trong vụ thất thoát tài sản xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực.
Máy Nông nghiệp Việt Nam, viết tắt là VIM.
Trong đó, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Tổng Giám đốc Vin Trần Ngọc Hà.
Bị tuyên phạt 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí với bị cáo Trần Ngọc Hà.
Năm bị cáo khác bị tòa tuyên phạt các mức án từ 24 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Trong đó Trần Quang Tiến, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đại Nam.

Lâm Trí Quang, nguyên tổng giám đốc Vim, 8 năm tù.
Vũ Tử Công, nguyên kế toán trưởng Vim, 6 năm tù.
Đào Quốc Việt, nguyên giám đốc công ty cổ phần vận tải và thương mại Vim, 13 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, nguyên trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên Vim.
Bị phạt 30 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bản án sơ thẩm nhận định, trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2013.
Vũ Tử Công đã tham mưu đề xuất soạn thảo văn bản.
Trình Lâm Trí Quang ký 4 chứng thư bảo lãnh thanh toán ngân hàng cho Vechanco, công ty con của Vim.
Vay tổng số 193 tỷ đồng tại một số ngân hàng.
Đến hạn thanh toán, Vietranco không trả được nợ vay.
Nên Vim bị các ngân hàng cưỡng thu tiền.
Đồng thời Vim phải cho Vechanco vay để thanh toán nợ các ngân hàng.
Tổng số tiền gây thiệt hại cho Vim là hơn 61.
Năm 2016, dự án đầu tư sản xuất máy kéo 4 bánh hạng trung của Vim.
Đang ở giai đoạn chuẩn bị đầu tư và chưa được Bộ Công Thương xem xét quyết định đầu tư.
Nhưng Trần Ngọc Hà vẫn thực hiện việc ký kết hợp đồng cung cấp ly xăng với công ty Iseki của Nhật Bản.
Và thanh toán hai đợt, số tiền là 2.500.000 đô la Mỹ.
Nhưng sau đó không có căn cứ thu hồi, gây thiệt hại cho Vim số tiền là hơn 56 tỷ đồng.
Trước đó năm 2015, Trần Ngọc Hà đã tự ý quyết định hợp tác với công ty Tiking của Trung Quốc.
Thực hiện kế hoạch đầu tư phát triển sản phẩm xe ô tô tay lái bên phải để xuất khẩu sang Sri Lanka.
Nhưng không có nghị quyết của hội đồng thành viên Vim, gây thiệt hại cho Vim gần 10 tỷ đồng.
Mâu thuẫn tiền bạc từ việc làm ăn thông qua số lô số đề.
Huỳnh Thanh Nhàn sinh năm 1982, trú tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, An Giang.
Đã ra tay giết chết ông Hồ Văn Đẹp sinh năm 1965, cũng trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nhàn án trung thân về tội giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn tiền bạc từ việc bán số lô số đề để hưởng hoa hồng.
Khoảng 19 h ngày 28 tháng 6 năm ngoái, Nhàn lấy dao cất giấu trong người.
Rồi sau đó cùng ông Đẹp điều khiển xe mô tô đi lấy tiền số đề.
Trên đường đi, Nhàn và ông Đẹp xảy ra cự cãi.
Khi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Long Thuận 1, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới.
Khi ông Đẹp dừng xe, Nhàn bất ngờ dùng dao đâm trúng vào ngực trái ông Đẹp một nhát.
Ông Đẹp bỏ chạy thì tiếp tục bị Nhàn đuổi theo đâm nhiều nhát vào người.
Cho đến khi thấy ông Đẹp không còn cử động mới dừng lại, rồi rời khỏi hiện trường.
Ngày 1 tháng 7 năm ngoái, Nhàn bị công an huyện Chợ Mới bắt giữ.
Đến ngày 6 tháng 7, Nhàn bị khởi tố để điều tra.
Được biết, Nhàn từng có một tiền án về tội giết người, mới chấp hành xong hình phạt tù.
Vào ngày 28 tháng 1 năm ngoái, về địa phương lại tiếp tục phạm tội.
Liên tiếp gây ra 11 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 5 tỷ đồng.
Hai vợ chồng.
Là Phùng Bá Hiền và Bùi Thị Thơm.
Cùng chú tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị công an thành phố Thanh Hóa khởi tố bắt tạm giam.
Để thực hiện các phi vụ lừa đảo.
Hiền và Thơm đã tìm mua các xe ô tô không rõ nguồn gốc.
Xe không có giấy tờ pháp lý.
Đứng tên mua trả góp thế chấp tại ngân hàng.
Hoặc đến các cửa hàng mua bán ô tô.
Các cơ sở cho thuê ô tô tự lái để thuê xe.
Sau đó làm giả giấy tờ biển kiểm soát mang tên mình.
Để bán hoặc đi cầm cố.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa.
Đã thu giữ được 8 xe ô tô cùng nhiều tài liệu, giấy tờ giả.
Đồng thời tiếp tục điều tra các đối tượng liên quan.
sáng ngày hai mươi bốn tháng năm
Tại tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Đóng quân tại tỉnh Yên Bái.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.

Sau 3 tháng rèn cán luyện quân.
Theo chương trình khung của Bộ Công an.
Hơn 500 chiến sĩ thuộc công an các tỉnh.
Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu.
Đã hoàn thành chương trình huấn luyện.
Với các nội dung kiến thức cơ bản về chính trị.
Pháp luật, nghiệp vụ, điều lệnh quân sự.
Võ thuật, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Ngoài chương trình khung huấn luyện.
Đơn vị còn tổ chức cho chiến sĩ mới.
Huấn luyện ngoại khóa như huấn luyện kết hợp.
Rèn luyện thể lực.
Theo bốn nội dung chiến sĩ công an khỏe.
Tổ chức các môn bóng đá, bóng chuyền, hành quân rèn luyện.
Kết quả, 100% các chiến sĩ.
Đều đạt yêu cầu huấn luyện.
Và được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cấp chứng chỉ hoàn thành chương trình huấn luyện.
Chiến sĩ nghĩa vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị.
Xác định chuyển đổi số ngành thư viện.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Trong chương trình chuyển đổi số trong Công an Nhân dân.
Thời gian qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý của nhà nước và Bộ Công an.
Hoạt động thư viện Công an Nhân dân đã chủ động.
Dựa vào nội lực là chính.
Vừa đồng thời phát huy sức mạnh tổng hợp.
Của các loại hình thư viện trong mối liên kết chặt chẽ.
Thúc đẩy nhau cùng phát triển giữa các thư viện.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thế nhưng hoạt động thư viện cũng đang đứng trước.
Những thách thức trong quá trình chuyển đổi số.
Xây dựng công cụ, hệ thống máy số hóa.
Để có thể tích lũy về cơ sở dữ liệu số.
Cho việc khai thác thông tin.
Lưu thông tài liệu, mượn trả tự động 24/7.
Đó là hai trong số rất nhiều công việc.
Mà Trung tâm Lưu trữ Thư viện.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đẩy mạnh thực hiện.
Trong những năm gần đây.
Để đẩy mạnh chuyển đổi số trong hoạt động thư viện.
Hiệu quả thấy rõ là tiết kiệm nhân lực.
Thời gian trong quản lý thư viện.
Nhưng cũng có những thách thức không nhỏ.
Nhất là trong việc đảm bảo an ninh thông tin.
Trên môi trường số.
Trong cái lĩnh vực thông tin của lực lượng Công an Nhân dân.
Thì nó có rất nhiều.
Những cái thông tin tài liệu.
Nó được xác định cái độ mật.
Ở các cái mức độ khác nhau.
Và đòi hỏi cái yêu cầu của nó trong cái việc bảo mật thông tin.
Rất là cao.
và nếu như trong quá trình chúng ta chuyển đổi
Chúng ta không có những cái công cụ đủ mạnh.
Để giúp bảo vệ.
Và cũng như là.
Lưu giữ một cách đúng quy định.
Về bảo vệ nhà nước.
Thì nó sẽ tiềm ẩn những nguy cơ rất là cao.
Liên quan đến lộ lọt bí mật thông tin.
Những thách thức.
Trong chuyển đổi số hoạt động thư viện Công an Nhân dân.
Cũng đã được đề cập đến.
Tại hội thảo khoa học do Bộ Công an tổ chức.
Vào tháng 12 năm 2021.
Tại đây, đông đảo các chuyên gia, nhà quản lý.
Nhà nghiên cứu khoa học đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm.
Về đẩy mạnh chuyển đổi số.
Ưu tiên phát triển tài nguyên số.
Vấn đề quan trọng ở đây là.
Khi mà ta đưa vào.
Số hóa cái gì thì ta sẽ chọn lọc.
Còn những tài liệu mà đặc biệt mật tối mật.
Thì ta sẽ không số hóa nó.
Hoặc là cái số hóa ta sẽ tăng cường cái bảo mật.
Gấp 2, gấp 3 để mà.
Chỉ cho những đối tượng mà được phép truy cập.
Và sử dụng khai thác.
Thì tôi nghĩ rằng là tóm lại là vấn đề là số hóa.
Trong Bộ Công an là vấn đề rất quan trọng.
Rất cần thiết.
Để đạt được mục tiêu đến năm 2030.
Thực hiện chuyển đổi số liên thông với mọi loại hình thư viện.
Ngành thư viện còn phải vượt qua nhiều khó khăn.
Nguồn kinh phí cũng như nhân lực.
Dành cho công tác số hóa tài liệu.
Tại các thư viện còn hạn hẹp, thiếu và yếu.
Khảo sát của Thư viện Quốc gia.
Cũng chỉ ra rằng.
Có tới 96% thư viện có nhu cầu đào tạo.
Hoặc đào tạo lại kiến thức công nghệ thông tin.
Con số thống kê này.
Ở các khối thư viện chuyên ngành quân đội, công an.
Đội ngũ chuyên nghiệp.
Những cái chuyên gia.
Thư viện tham gia trong các hoạt động thư viện.
Trong Công an Nhân dân.
Của chúng ta thì không nhiều.
Đối với thư viện của các trường học.
Số lượng có trình độ.
Về chuyên môn nghiệp vụ thư viện thì cao hơn.
So với lại thư viện.
Của các cục trực thuộc bộ.
Và công an đơn vị địa phương.
Và đặc biệt ở công an đơn vị địa phương thì.
Vấn đề kiêm nhiệm.
Tiến để đến.
80 đến 90% là.
Thực tế, lực lượng công an nhân dân.
Là lực lượng vũ trang.
Nên có những phương thức tổ chức hoạt động thư viện.
Phù hợp với các quy định của Luật Thư viện Việt Nam.
Phù hợp với đặc thù của lực lượng vũ trang.
Nâng cao nhận thức về chương trình.
Chuyển đổi số thư viện.
Đánh giá những thời cơ thách thức của chuyển đổi số.
Đối với chủ trương xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Sẽ vẫn luôn là hướng đi đúng đắn.
Để đạt được mục tiêu đề ra.